Bên cạnh các sản phẩm được nhiều người tìm mua trong mùa dịch COVID-19 như là khẩu trang y tế, nước rửa tay khô.
Thì thời gian gần đây, trên nhiều trang mạng xã hội cũng tràn ngập nhiều thông tin hình ảnh quảng cáo các loại thẻ đeo kháng khuẩn.
Có tác dụng chống virus có xuất xứ từ Nhật Bản.
Thậm chí, có thể đeo kháng khuẩn còn được quảng cáo với tác dụng kỳ diệu là có thể diệt được cả COVID-19.
Tuy nhiên, tác dụng thực sự của các loại thẻ này như thế nào thì cho tới nay vẫn chưa có cơ quan nào kiểm chứng.
Làm sạch không khí, chống mốc, virus, vi khuẩn, thậm chí là chống được virus COVID-19.
Đó là những lời quảng cáo về các sản phẩm chống virus đang được giao bán và đăng tải trên mạng internet hiện nay.
Để minh chứng cho tác dụng thần thánh này là những hình ảnh cực thuyết phục.
Không chỉ thẻ diệt virus, thậm chí có một số đối tượng giao bán vaccine chống được virus corona với giá 1 triệu một mũi và 200 đô la một mũi.
Thật bất ngờ vì đây là vaccine.
Tiêm phòng dành cho chó. Ngay sau đó, người bán đã vội vàng xóa đi.
Có dịch corona ấy, thì khi mà chơi Facebook thì em có thấy một số các cái quảng cáo và một số các cái thông tin về cái thẻ thẻ chống virus gì đó và có vaccine.
Mình có theo dõi trên các trang mạng thì vaccine thì mình không thấy quảng bá nhiều bằng cái thẻ kia thì có nhiều hơn.
Bản thân cá nhân mình thì mình không tin lắm.
Tại vì những cái gì bán tràn lan.
Ở ngoài thì chưa kiểm duyệt hoặc chưa qua Bộ Y tế hay là những cái người người ta có chức năng chức trách của nhà cơ quan ấy.
Không phải người tiêu dùng nào cũng tỉnh táo như vậy mà nhiều người đặt niềm tin vào người bán.
Người bán thì chạy theo lợi nhuận mùa dịch.
Và đây là 300 sản phẩm thẻ diệt virus đã bị lực lượng chức năng thu giữ mới đây tại chợ thuốc Hapulico.
Số sản phẩm này đều không có hóa đơn chứng từ và không có kiểm định chất lượng.
Và giá bán trên mạng những chiếc thẻ này.
Từ 200 đến 300 nghìn đồng một thẻ.
Cái khó khăn nhất là đối với cái hoạt động đó thì những hoạt động đó là chủ yếu là lén lút.
Và cái phương thức giao hàng nó cũng rất là khó khăn cho cơ quan kiểm tra.
Chủ yếu giao hàng theo cái số lượng nhỏ lẻ.
Rồi là đến tận tay người tiêu dùng.
Đấu tranh ban đầu thì các đối tượng khai nhận là các loại thẻ này đang được quảng cáo giao bán trên mạng xã hội là có tác dụng chống được virus corona.
Khi đeo những cái chiếc thẻ này thì là virus.
Không thể xâm nhập được vào.
Vì thế là người dân cũng đang rất là tìm mua.
Hiện ở Việt Nam, cơ quan chức năng chưa cấp phép cho loại hàng hóa là thẻ đeo chống virus, bút diệt khuẩn lưu hành trên thị trường.
Do vậy cũng chưa có bất cứ sự kiểm nghiệm nào về chất lượng để khẳng định tác dụng kháng khuẩn, diệt virus, nhất là với COVID-19 của sản phẩm giao bán trên mạng.
Việc một số người quảng cáo giao bán những sản phẩm có tác dụng phòng dịch COVID-19 thực chất là hành vi lừa người tiêu dùng nhẹ dạ.